Liên quan đến việc khắc phục hậu quả sau vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng tại Thừa Thiên Huế.
Tính đến rạng sáng nay ngày 21 tháng 2, hàng trăm cán bộ công nhân đường sắt vẫn đang tiếp tục nỗ lực.
Xuyên đêm cứu hộ, sửa chữa để đưa đường sắt Bắc Nam đi vào hoạt động trở lại sớm nhất.
Dự kiến là trưa ngày hôm nay sẽ hoàn tất giải phóng mặt bằng và đầu giờ chiều sẽ thông tuyến.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã tập trung khắc phục hậu quả trong đêm.
Đến sáng nay hiện vẫn còn một toa tàu mắc kẹt, dự kiến trưa ngày hôm nay sẽ hoàn tất giải phóng mặt bằng.
Và đầu giờ chiều sẽ thông tuyến. Lực lượng công nhân cơ bản đã khắc phục gia cố đoạn đường dây bị hư hỏng.
Sau khi các toa tàu được cầu đi để nhanh chóng thông tuyến.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của Bộ.
Và các cơ quan chức năng của tỉnh Thừa Thiên Huế khẩn trương xử lý hiện trường, điều tiết giao thông.
Sớm giải tỏa để thông tuyến nhanh nhất, cung cấp đầy đủ thông tin, phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn, tổ chức thăm hỏi và hỗ trợ các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.